Lợi dụng việc thiếu kiểm tra giám sát của công ty đối với đơn đặt hàng các đại lý, Tiến đã làm giả các hợp đồng đại lý, mạo danh các đại lý thực hiện đơn đặt hàng đối với công ty để bán ra thị trường hưởng chênh lệch và thu tiền sử dụng vào mục đích cá nhân, dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Để tránh bị phát hiện, Tiến đã làm giả các bản đối chiếu công nợ của các đại lý để gửi về công ty.
Với thủ đoạn nêu trên, từ năm 2014 đến năm 2019, Lê Vi Mạnh Tiến đã chiếm đoạt của công ty cổ phần phân bón và hóa chất Cần Thơ số tiền khoảng 11 tỷ đồng. Một điểm đánh bạc quy mô lớn dưới hình.

Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ số tiền trên 50 triệu đồng, 9 điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan.

Và đối tượng Lê Đại Dương sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại 8/299 Bùi Thị Tự Nhiên, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Bị công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.